Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Festival Quốc tế âm nhạc mới Á Âu năm 2018 do Hội Nhạc sĩ Việt Nam tổ chức đã chính thức khai mạc.
Tới dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, đại diện lãnh đạo nhiều bộ ban ngành cùng đông đảo nhà soạn nhạc, nghệ sĩ, người yêu nhạc Việt Nam và quốc tế.
Với chủ đề Nhịp cầu âm thanh Á Âu, Festival lần này là một diễn đàn nghệ thuật tiếp tục gắn kết các dân tộc trong sự nghiệp sáng tạo âm nhạc.
Hướng đến chân thiện mỹ, biểu hiện sinh động về sự hòa nhập, bình đẳng cùng sự phát triển của các quốc gia Á Âu.